Từ nhiều năm qua, hai thôn Chánh Trạch 1 và Chánh Trạch 2 thuộc xã Mỹ Thọ, huyện Phù Mỹ, tỉnh Bình Định nổi tiếng với nghề trồng bí đao khổng lồ.
Và trong những ngày này, 30 hộ chuyên trồng bí đao khổng lồ đang phấn khởi bước vào vụ thu hoạch.
Mỗi trái bí đạt trọng lượng từ 45 đến 60 kg. Tính bình quân mỗi hộ thu được hàng chục triệu đồng.
Hàng năm người dân địa phương gieo hạt vào tháng Chạp và bắt đầu thu hoạch từ cuối tháng 4 đến hết tháng 5.
Khi bí đã đạt trọng lượng từ 45 đến 60 kg một trái.
Ngoài bán được sản phẩm vào những ngày trước khi thu hoạch, địa phương này thu hút nhiều khách du lịch đến tham quan.
Chụp ảnh, trải nghiệm và thưởng thức các món đặc sản làm từ bí đao khổng lồ.
Lãnh đạo Ủy ban nhân dân xã cho biết đang xây dựng đề án để phát triển làng Bí Đao thành điểm du lịch của địa phương.